Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy, trưởng đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hà Nội và các đại biểu Quốc hội ứng cử tại đơn vị bầu cử số 8 đã tiếp xúc cử tri huyện Ba Vì.
Tại buổi tiếp xúc, lo lắng trước tình trạng ô nhiễm môi trường bãi rác Xuân Sơn, cử tri xã Thụy An, huyện Ba Vì đề nghị thành phố chỉ đạo tăng cường các biện pháp giảm thiểu ảnh hưởng đến không khí, nguồn nước, môi trường sống của các xã lân cận.
Quan tâm đến những vấn đề nước sạch sinh hoạt, bảo hiểm y tế cho người dân trong vùng chịu ảnh hưởng.
Một số ý kiến khác kiến nghị thành phố sớm khắc phục những bất cập trong quản lý đất nông trường, lâm trường, trạm trại và xử lý triệt để các vi phạm trật tự xây dựng liên quan.
Quan tâm đầu tư tu sửa một số công trình văn hóa tâm linh trên địa bàn.
Trao đổi về các vấn đề cử tri quan tâm, đồng chí Hoàng Trung Hải khẳng định việc xử lý rác, thành phố đã quyết định sẽ chuyển từ chôn lấp rác sang áp dụng đốt rác.
Theo công nghệ mới và phát điện. Hiện nay, thành phố đang lựa chọn nhà đầu tư để xây dựng nhà máy xử lý rác theo hướng này.
Phấn đấu đến năm 2020, 2021 có nhà máy xử lý rác hiện đại ở khu xử lý chất thải Xuân Sơn.
Đối với một số kiến nghị cụ thể khác, thay mặt đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hà Nội, đồng chí Hoàng Trung Hải đã tiếp thu và hứa sẽ phản ánh đầy đủ với Quốc hội.
Đồng thời trao đổi, làm việc với các cơ quan có thẩm quyền để xem xét, giải quyết và báo cáo lại với cử tri.
Trong thời gian sớm nhất.